Thưa quý vị, ai trong chúng ta đi xe máy cũng mua bảo hiểm xe máy, đó là quy định bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Khi có tai nạn xảy ra, bảo hiểm trách nhiệm dân sự sẽ bồi thường thiệt hại cho người bị tai nạn do lỗi của chủ xe cơ giới.
Thế nhưng trên thực tế thì dường như là không nhiều người được hưởng tiền đền bù khi có vấn đề xảy ra.
Sau tai nạn thì không ít người thường bỏ qua việc đi thanh toán bảo hiểm vì thủ tục nhiều và phức tạp.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng đã chia sẻ những vấn đề gặp phải với bảo hiểm xe máy. Mua bảo hiểm thì dễ dàng đơn giản, khi gặp chuyện.
họ thua tiền bán bảo hiểm nhưng lại không phải chi trả một số tiền thu khổng lồ
Mình chạy xe cho đúng luật. Họ thu tiền bán bảo hiểm nhưng lại không phải chi trả một số tiền thu khổng lồ. Tôi mua bảo hiểm xe máy chỉ để không bị phạt thôi.
Theo nhiều cư dân mạng chia sẻ, rất nhiều lý do và điều kiện khách quan hoặc chủ quan mà phía công ty bảo hiểm không giải quyết cho bảo hiểm xe máy.
Vì vậy, với loại hình bảo hiểm này, chủ yếu là hoàn thiện giấy tờ nếu bị cảnh sát giao thông kiểm.
thậm chí cư dân mạng mong muốn xem xét bãi bỏ
Cư dân mạng mong muốn xem xét bãi bỏ quy định bắt buộc tham gia bảo hiểm xe máy.
Bảo hiểm là bảo vệ quyền lợi cho người mua, cho nên các cơ quan chức năng nên bỏ hay không quy định bắt buộc mua bảo hiểm cho xe máy.
Hãy để cho mọi người có nhu cầu mua thì tự giác mua, không thể bắt buộc mua vì không được bảo đảm quyền lợi.
Khi tai nạn xảy ra, để chạy lo được một đồng bảo hiểm, chúng tôi vô cùng mất công, mất sức thời gian.
Tôi từng gọi nhiều lần cho bên bảo hiểm.
Nhưng họ trốn tránh hoặc chỉ dẫn rất phức tạp.
Theo số liệu từ Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, doanh thu từ bảo hiểm trách nhiệm dân sự chủ xe mô tô đạt hơn 545,4 tỷ đồng.
Đáng chú ý, số tiền bồi thường của bảo hiểm bắt buộc xe máy chỉ hơn 11,8 tỷ đồng, tỷ lệ bồi thường là 2,2.
Đây là số thu rất lớn nhưng chi rất ít.
Có nhiều ý kiến cho rằng.
Nhiều quốc gia trên thế giới, khi xảy ra tai nạn giao thông, người dân không phải ngược xuôi tìm kiếm đủ các loại giấy tờ như ở Việt Nam.
Việc thu thập các giấy tờ chứng minh tai nạn và thiệt hại sẽ do doanh nghiệp bảo hiểm phụ trách.
Người tham gia chỉ có trách nhiệm hỗ trợ, dẫn đến tình trạng mua dễ, khó đòi bồi thường.
Bảo hiểm trách nhiệm dân sự là loại hình rất văn minh.
Tuy nhiên, thực tế đang có vấn đề cần giải quyết.
Bởi với những vụ tai nạn nhỏ.
Đa phần chủ xe tự thỏa thuận.
Bảo hiểm là giao dịch dân sự giữa người mua và doanh nghiệp bán bảo hiểm.
Vì vậy, chỉ nên tuyên truyền lợi ích của bảo hiểm, bớt các thủ tục rườm rà.
Tính chất của bảo hiểm là dùng số đông bù cho số ít, giảm thiểu tổn thất cho người được quyền lợi bảo hiểm.
Khi những rủi ro không may xảy ra với họ, chứ chẳng ai muốn mua bảo hiểm mà được bồi thường cả.
Một số cư dân mạng lại ủng hộ chủ trương mua bảo hiểm bắt buộc đối với xe gắn máy.
Là đúng đắn và cực kỳ cần thiết, bởi nó gắn liền với trách nhiệm dân sự của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, quá khó để người mua có thể được hưởng quyền lợi.
Việc bất hợp lý này cần phải thay đổi mạnh mẽ để doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm có trách nhiệm hơn trong quá trình chi trả.
Đồng thời cần có cơ chế bồi thường cũng như hạn chế bớt một số thủ tục hành chính để người dân được bồi thường một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Đây cũng là cách để mọi người mua thấy được sự cần thiết để tự nguyện mua bảo hiểm.
Như một cách góp phần giảm thiểu được gánh nặng kinh tế do tai nạn giao thông gây ra.
Theo bạn, mua bảo hiểm xe máy bắt buộc có nên duy trì?
Mọi phản ánh, góp ý, hiến kế, mời bạn cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của truyền.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo